Nhóm của Trần Tuấn Thanh, 27 tuổi, trú tại thành phố Cần Thơ, gồm 8 người đang trên đường đi từ huyện Châu Thành về thành phố Rạch Giá.
Khi đi đến gần bến xe khách tỉnh Kiên Giang trên tuyến quốc lộ 61 thì bị Phạm Văn Chiêu, chú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang, cùng một số người khác đuổi theo chặn đầu xe.
Để giải vây, các đối tượng trong nhóm của Thanh đã dùng súng bắn đạn cao su bắn nhiều phát để thị uy.
Sau đó dùng dao tự chế chém Chiêu chết tại chỗ và một người khác trong nhóm của Chiêu là Lê Văn Tuấn bị trọng thương.
Gây án xong, nhóm của Thanh nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Ngoài bắt giữ được 9 đối tượng trên, lực lượng công an còn thu hồi nhiều dao tự chế, hai khẩu súng bắn đạn cao su cùng 24 viên đạn và nhiều tăng vật có liên quan.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Trần Thanh Hùng, Nguyễn Khắc Lâm, Nguyễn Văn Hiền, Nguyễn Văn Thảo cùng trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó do mâu thuẫn trong sinh hoạt, vào chiều tối ngày 25 tháng 12 năm 2020, các đối tượng Hùng, Lâm, Hiền và Thảo hung hăng dùng dao dựa đập phá, gây hư hỏng tài sản của nhà ông Nguyễn Tân Quân ở xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Không chỉ vậy, các đối tượng còn đuổi đánh vợ chồng ông Quân, trong đó Hùng đã dùng miếng kính vỡ ném trúng chân ông Quân gây thương tích.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, cả bốn đối tượng trên đều có một tiền án về các tội trộm cắp tài sản, chống người thi hành công vụ, cướp tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Bất ngờ kiểm tra hành chính tại căn nhà ở phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Ngũ Hành Sơn phát hiện 187 thùng hàng dùng để phục vụ cho việc mở sòng bài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thời điểm kiểm tra, một người phụ nữ trú tại tỉnh Bắc Giang khai nhận ngôi nhà này được bà thuê để ở.
Và cho một người nước ngoài quốc tịch Hàn Quốc thuê để chứa hàng hóa.
Số hàng hóa này chủ nhà không được biết cho đến khi lực lượng công an quận Ngũ Hành Sơn phát hiện.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện 187 kiện thùng hàng khoảng gần 5 tấn.
Bao gồm bài lá, thẻ chip dùng để đánh bạc và linh kiện điện tử dùng để phục vụ cho sòng bạc.
Tất cả đều không xuất trình được chứng minh, chứng từ để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Người phụ nữ thuê nhà cho biết là chủ của lô hàng hiện đã về Hàn Quốc.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Ngũ Hành Sơn đã tịch thu toàn bộ số hàng trên.
Để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ việc.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Do xuất hiện chủng mới của virus SARS-CoV-2 lây lan nhanh hơn ở nhiều nước.
Thủ tướng yêu cầu hạn chế tối đa các chuyến bay đưa người nhập cảnh.
Vào Việt Nam từ nay đến Tết Nguyên đán.
Trường hợp thực sự cần thiết, từng chuyến bay đón người về.
Phải được các bộ thống nhất và báo cáo Thủ tướng.
Theo đó, xét nội dung báo cáo của Bộ Ngoại giao, Thủ tướng Chính phủ nêu rõ.
Do xuất hiện chủng mới của virus SARS-CoV-2 lây lan nhanh hơn ở nhiều nước.
Hạn chế tối đa các chuyến bay đưa người nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ nay đến Tết Nguyên đán.
Trường hợp thực sự cần thiết, từng chuyến bay đón người về.
Phải được các bộ Y tế, Ngoại giao, Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải.
Thống nhất, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét và quyết định.
Thủ tướng giao Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Y tế.
Chuẩn bị kỹ lưỡng các cơ sở cách ly để thực hiện cách ly người Việt Nam.
Nhập cảnh tập trung.
Thời hạn quy trình cách ly cần được giả soát, xem xét phù hợp.
Với yêu cầu phòng chống lây lan của chủng virus mới, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tăng cường kiểm tra các cơ sở cách ly.
Ngoài các khu do quân đội quản lý, bảo đảm tuân thủ nghiêm các.
Quy định về phòng chống dịch.
Các trường hợp nhập cảnh theo diện cách ly ngắn ngày.
Đều phải thực hiện cách ly tập trung 14 ngày.
Trừ các trường hợp đặc biệt do Bộ Ngoại giao xem xét quyết định.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thực hiện nghiêm ngặt.
Việc tiếp nhận, vận chuyển, theo dõi y tế.
Đối với người đã hết hạn cách ly tập trung.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Ngoài ra, Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Tăng cường quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới đường bộ, đường thủy, đường biển.
Sau dịp Tết Nguyên đán, Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu.
Thúc đẩy việc nối lại chuyến bay thương mại thường lệ.
Tới các nước theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm phục vụ mục tiêu kép và đáp ứng nhu cầu đi lại cơ bản thiết yếu của công dân.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia,
Một bộ phận không khí lạnh vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo từ đêm nay thì bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng.
Các tỉnh miền Bắc nước ta, khiến cho toàn bộ khu vực này giá rét.
Sáng nay, tại xã Y Tý, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Và khu vực đỉnh đèo Âu Quý Hồ thuộc địa phận giáp danh.
Hai tỉnh Lào Cai và Lai Châu đã xuất hiện băng giá phủ trắng.
Tuy nhiên, bất chấp thời tiết giá lạnh thì nhiều du khách vẫn đổ về đây.
Để được tận mắt chiêm ngưỡng cảnh tượng thiên nhiên kỳ thú này.
Khu vực đỉnh đèo Ô Quy Hồ thuộc địa phận giáp danh.
Hai tỉnh Lào Cai và Lai Châu.
Băng giá xuất hiện, phủ trắng khu vực đã thu hút nhiều người dân và du khách đến.
Tranh thủ lưu lại những khoảnh khắc tuyệt đẹp cùng hiện tượng thời tiết hiếm có này.
Khi đi lên tới đây cũng không nghĩ nó rét như thế này. Nhưng mà vì cái cảm xúc muốn được chiêm ngưỡng cái cảnh đẹp của Ô Quy Hồ nên là bằng mọi giá, mọi biến cố của thời tiết để đến đây thì thấy là cảnh khá là ấn tượng. Mình cảm thấy rất là thú vị khi mà xuất hiện cái hiện tượng băng giá. Cây cối là trông rất là đẹp. Mình cảm thấy đây là một trải nghiệm thú vị cho tất cả các du khách.
Đây là lần thứ ba trong khoảng 10 năm trở lại đây, đèo Ô Quy Hồ xuất hiện băng giá.
Cũng theo thông tin dự báo từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai.
Nhiệt độ đêm nay tại xã Y Tý, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Và khu vực đỉnh đèo Ô Quy Hồ có thể vẫn dao động ở mức xấp xỉ 0 độ C.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, mặc dù chưa đến cao điểm đi lại Tết Tân Sửu 2021.
Nhưng xe dù bến cóc đã nhiều hơn, xuất hiện dày đặc ở tp hcm.
Mà chưa thấy bóng dáng của các lực lượng chức năng ra quân xử lý.
Dọc theo quốc lộ 1 từ hướng ngã tư ga quận 12 về khu du lịch Suối Tiên, quận Thủ.

Gặp nhiều bến cóc hoạt động, nhiều xe ngang nhiên dừng trên lòng đường đợi.
Chào mời khách, mở cốp chất hàng lên xe.
Có ít nhất 4 bến cóc tồn tại ở khu vực này từ nhiều năm qua.
Gồm đoạn trước khu du lịch Suối Tiên, cây xăng gần ngã tư Bình Phước, phường Tam Bình.
Trước cổng Đại học Nông Lâm tp Thủ Đức, dưới cầu vượt ngã tư ga.
Trên mạng, nhiều nhà xe công khai thông tin đưa đón khách.
Tại những địa điểm bên ngoài bến xe theo nhu cầu đề xuất của khách.
Trước cổng trường Đại học Nông Lâm có thể đếm được hàng trăm xe khách.
Lần lượt dừng xe ngang nhiên trên lòng đường đón khách.
Họ vẫn đúng định mở cốp chất hàng và không có vẻ gì vội vã.
Trong khi người đi xe qua đây phải chấp nhận bị cản trở.
Có lúc xe khách tràn cả lên vỉa hè, chắn hết lối của người đi bộ.
Tại cổng khu du lịch Suối Tiên, đoạn dưới cầu Bộ Hành.
Có đến 3 bến cóc hoạt động nhộn nhịp, chiếm hẳn làn đường dành cho xe máy và xe buýt.
Cứ vài phút có một xe tấp vào đón khách, hành khách để xe tập trung rất đông.
Đã khiến gây ủng tắc giao thông.
Những bến cóc này đã tồn tại nhiều năm qua và cơ quan chức năng cũng nhiều lần ra quân xử lý.
Nhưng đến nay sự việc vẫn tái diễn ở nơi sát bến xe miền Đông mới.
Thực hiện nghiêm kế hoạch mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Và các lễ hội đầu năm, Công an tỉnh Tiền Giang đã đạt được những kết quả tích cực.
Qua 15 ngày thực hiện cao điểm, lực lượng công an đã khám phá nhanh 9 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý 10 đối tượng, xóa 19 tụ điểm cờ bạc, xử lý 152 đối tượng.
Phát hiện xử lý 4 vụ 4 đối tượng kinh doanh hàng hóa không đúng địa điểm đăng ký, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xử lý 7 trường hợp vi phạm trên lĩnh vực môi trường, 2 trường hợp khai thác cát trái phép.
Phát hiện xử lý 7 vụ 8 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy, 122 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Để nâng cao hiệu quả cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh đồng thời mở cao điểm phát động phong trào toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền với nhiều hình thức nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác cho nhân dân.
Kêu gọi mọi người mạnh dạng tố giác tấn công tội phạm.
Theo dự kiến, đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật sẽ được tiếp tục thực hiện đến cuối tháng 2 năm 2000.
Dự báo dịp Tết Nguyên đán 2021 tới đây, nhu cầu về quê đón Tết của kiều bào sẽ tăng cao.
Để ngăn chặn tình trạng một số người cố tình nhập cảnh trái phép không qua cách ly phòng chống dịch.
Các địa phương vùng biên giới Tây Nam đã tăng cường lực lượng canh giữ đường mòn lối mở.
Sông Tiền qua địa phận huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
cách mũi con tàu này khoảng một trăm linh mét là đường mòn lối mở
Đường biên giới phân định nước ta và nước bạn Campuchia.
Đây cũng là cửa ngõ mà nhiều đối tượng lợi dụng xâm nhập trái phép.
Tuy nhiên, việc kiểm soát người qua lại cửa ngõ này gặp rất nhiều khó khăn.
Từ tháng 3 năm 2020, tỉnh Đồng Tháp đã lập nhiều chốt kiểm soát biên phòng cố định ở các tuyến sông.
Những nơi dòng sông rộng, các chốt phải thường xuyên dùng cano đi kiểm tra như thế này.
Trên đất liền, việc kiểm soát các đường mòn lối mở cũng gian nan không kém.
Không có sóng to thì cảnh muỗi đốt kiến cắn xảy ra thường xuyên. Nhiều.
Rồi ban đêm có khi là gặp kiến nữa.
Anh em là tuần tra bắt giữ các đối tượng này rất gặp rất nhiều khó khăn.
Dự báo từ nay đến Tết Nguyên Đán sẽ có khoảng 600 kiều bào về tỉnh Đồng Tháp đón Tết cổ truyền.
Không ít trường hợp sẽ cố tình trốn cách ly, vượt biên trái phép.
Công việc chống dịch của các cán bộ chiến sĩ ở vùng biên sẽ càng khó khăn hơn.
Trước tình hình này, tỉnh Đồng Tháp đang xem xét lắp camera ở một số đường mòn lối mở.
Tỉnh cũng đã có chủ trương để lắp đặt những cái camera đó.
Để theo dõi và quản lý nó được chặt chẽ hơn.
Để hỗ trợ các lực lượng, tại vì biên giới thì nó cũng rộng.
Lực lượng thì cũng có hạn.
Đây là vấn đề mà tỉnh cũng đã áp dụng những công nghệ thông tin.
Để hỗ trợ cho các lực lượng chúng ta để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Dù vậy, công tác vận động nâng cao ý thức của người dân vẫn được xem là quan trọng nhất.
Hiện tỉnh Đồng Tháp đang kêu gọi các kiều bào khi về quê đón Tết.
Phải nhập cảnh và cách ly theo đúng quy định.
Vừa không vi phạm pháp luật, vừa đảm bảo an toàn cho bà con vui xuân đón Tết.
Còn tại Kiên Giang, tình trạng người dân nhập cảnh trái phép.
Qua các đường mòn lối mở vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Do đó, cán bộ chiến sĩ ban chỉ huy thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Đã và đang huy động tổng lực để tổ chức tiếp nhận, quản lý chặt chẽ.
Các khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố.
Ca bệnh 1440 vừa ghi nhận ở Vĩnh Long sau.
Trái phép qua tuyến biên giới An Giang khiến cả nước lo ngại.
Nguy cơ một lần nữa Covid-19 lây lan trong cộng đồng.
Những ngày qua, công tác chống dịch dọc các tuyến biên giới lại nóng hơn bao giờ hết.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, Tết Nguyên đáng đến.
Nhu cầu về quê ăn Tết của người Việt sinh sống ở nước ngoài rất lớn.
Cùng lúc này, Covid-19 ở nhiều nước, nhất là ở Thái Lan, bùng phát trở lại.
Cũng khiến nhiều người dân càng mong muốn về Việt Nam.
Trong khi các đường nhập cảnh chính thức bị hạn chế để phòng dịch.
Nên nạn nhập cảnh trái phép tăng cao.
Hiện khu cách ly tập trung tại thành phố Hà Tiên đã tiếp nhận và cách ly 218 công dân về nước.
Đặc biệt từ ngày 1 tháng 1 vừa qua đã tiếp nhận và cách ly 72 công dân về nước.
Trước đó mỗi ngày khu cách ly tập trung này tiếp nhận từ 3 đến 5 người.
Nhưng thời gian gần đây mỗi ngày tiếp nhận từ 10 đến 20 người.
Cao điểm có khi lên đến 30 người mỗi ngày.
Hiện tại thì cái tình hình mà người dân qua lại vượt biên trái phép, buôn lậu.
Thì vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đó là một trong những cái nguy cơ.
Làm lây lan dịch bệnh đối với thành phố, đối với tỉnh cũng như là cả nước.
Đối với tôi là người quản lý khu cách ly và các đồng chí khác.
Thì luôn nêu cao tinh thần là kiên quyết làm đúng các cái nguyên tắc, các cái quy trình.
Đảm bảo cho thực hiện cách ly đúng thủ tục, đúng thời gian.
Đảm bảo an toàn cho bà con khu vực thành phố.
Bên cạnh đó, Ban chỉ huy quân sự thành phố Hà Tiên.
Còn huy động tối đa các lực lượng và phương tiện cho khu cách ly.
Thời gian tới dự kiến sẽ còn nhiều người Việt trở về nước.
Theo đường biên giới tại cửa khẩu Hà Tiên để đón Tết.
Nên lực lượng cũng đã chủ động tiếp tục triển khai nhiều phương án.
Đặc biệt là phối hợp với lực lượng cán bộ trung tâm y tế thành phố Hà Tiên.
Để đón công dân khi trở về địa phương thực hiện cách ly theo quy định.
Phương án tái khởi động các khu cách ly tập trung đã tạm dừng hoạt động.
Cũng đã được chuẩn bị sẵn sàng. Công tác chuẩn bị nó cũng.
Và khẩn trương thì ban chỉ huy quân sự thành phố là động viên tất cả anh em là cán bộ chiến sĩ đơn vị là cùng nhau là thực hiện. Rồi bên cạnh đó tham mưu cho Ủy ban dân thành phố là điều mà là một số dân quân của các cái xã phường lên để là làm cái chuẩn bị cái khu cách ly. Thời gian vừa qua thì nói chung là cán bộ chiến sĩ là ở đơn vị là trực 100% quân số. Với tinh thần chống dịch như chống giặc, không lơ là mất cảnh giác.
Làm lây lan dịch bệnh và bảo vệ an toàn sức khỏe cho người dân.
Cán bộ chiến sĩ ban chỉ huy quân sự thành phố đều coi đây là một nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu.
Nhiệm vụ tác chiến đặc biệt quan trọng của người lính trong thời bình.
Quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nhanh chóng cùng cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương đẩy lùi Covid-19.
Theo chương trình phát triển nhà ở.
Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2021-2030, thành phố hạn chế phát triển các dự án mới xây dựng nhà ở cao tầng.
Đến năm 2025 nếu chưa có kế hoạch xây dựng hạ tầng cho các quận.
Quận 1, quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 11 và Phú Nhuận.
Bên cạnh việc hạn chế trên thì thành phố Hồ Chí Minh còn đẩy mạnh phát triển hạ tầng.
Để kêu gọi đầu tư dự án nhà ở tại những khu vực có kế hoạch xây dựng hạ tầng.
Đối với các quận 8, quận 10, quận Bình Thạnh, quận Tân Bình, quận Tân Phú, quận Gò Vấp.
Từ năm 2018, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có chủ trương chọn lọc dự án đầu tư nhà ở cao tầng.
Trong khu vực trung tâm nội thành cũ.
Chọn lọc nghĩa là vẫn cho đầu tư và có đánh giá khả năng tương thích với hạ tầng.
Đồng thời đề cập đến nghĩa vụ của chủ đầu tư tham gia phát triển hạ tầng.
Để xây dựng dự án nhà ở cao tầng.
Quyết định đó đến nay vẫn còn hiệu lực, nay được khẳng định lại một lần nữa.
trong đề án chương trình phát triển nhà ở tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Trước đây nhà nước cấp phép dự án nhà ở cao tầng.
Thường lấy quy hoạch tương lai làm chuẩn để xác định các chỉ tiêu cho dự án.
Vì thế dẫn đến tình trạng nhà ở xây xong.
Nhưng hạ tầng chưa làm kịp gây kẹt xe, ngập nước quá tải cho dự án hạ tầng hiện tại.
Nhưng theo quy định mới từ năm 2016 đến nay và hết năm 2019.
Việc cấp chi tiêu dự án nhà ở cao tầng sẽ căn cứ vào hạ tầng hiện hữu.
Sau khi chương trình phát triển nhà ở ban hành chính thức.
Sở Quy hoạch Kiến trúc sẽ rà soát quy hoạch phân khu 1 2.
Để điều chỉnh cho phù hợp với chương trình nhà ở mới.